các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tượng tốt đẹp trong quần chúng nhân dân, góp phần xây dựng hình ảnh đất nước Việt Nam là một điểm đến tuyệt vời, an toàn trong mắt bạn bè quốc tế. Thank you, thank you, thank you. Thủy Thanh Police the best. Được dịch là cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn, công an xã Thủy Thanh quá giỏi.
Đó là lời cảm ơn trong bức thư của chị Collins Whitney, một du khách người Mỹ đến du lịch tại khu di tích Cầu Ngói Thanh Toàn, xã Thủy Thanh, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được biết, trong quá trình di chuyển, nữ du khách sơ ý đánh rơi đồ.
Trong đó có tổng số tài sản trị giá gần 400 triệu đồng.
Cùng hộ chiếu và một số vật dụng cá nhân.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an xã Thủy Thanh đã nhanh chóng truy tìm và chỉ trong thời gian ngắn đã bàn giao số tài sản nói trên cho du khách nước ngoài này.
Nhận lại tài sản, không chỉ nữ du khách hết sức cảm kích mà câu chuyện đã nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng và đông đảo cư dân mạng dành không ít lời khen vì tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an.
Xứng đáng danh xưng người công an nhân dân.
Thế mới gọi là công an nhân dân, làm việc có tâm để lấy.
Cảm ơn người công an nhân dân đúng với lời dạy của Bác vì nhân dân phục vụ. Anh là tấm gương sáng cho mọi người noi theo.
Lại thêm một minh chứng cho tuổi trẻ tài cao.
Lan tỏa trên mạng xã hội, nhiều bình luận chia sẻ câu chuyện công an xã đã kịp thời nhanh chóng tìm và trả lại tài sản cho nữ du khách nước ngoài để cộng đồng cùng hướng đến điều tốt đẹp và nhắn nhủ hãy cùng nhau xây dựng cho đất nước Việt Nam đẹp hơn.
Con người Việt Nam ngày càng đáng yêu hơn.
Trong mắt bạn bè quốc tế.
Hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an.
Các anh đã xây dựng được hình ảnh đẹp cho những du khách nước ngoài khi đến Việt Nam.
Dạng danh chiến sĩ công an.
Tấm gương sáng người tốt, việc tốt.
Nên có những khen thưởng cho chú công an.
Trao trả vật đã bị mất giá trị cho chủ nhân như này.
Các anh đã quảng bá và lan tỏa hình ảnh một Việt Nam gần gũi, thân thiện, sự hiếu khách.
Chia sẻ câu chuyện.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ.
Sự có mặt kịp thời của mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Luôn mang lại cảm giác yên tâm cho người dân.
Đặc biệt là trong những tình huống nguy hiểm, khẩn cấp.
Các anh vẫn luôn nỗ lực hết mình vì nhân dân phục vụ.
Hình ảnh đó đã góp phần lan tỏa những hành động đẹp vì cộng đồng.
Làm đẹp thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Một tấm gương người tốt việc tốt.
Xứng đáng là chiến sĩ công an nhân dân.
Chúc đồng chí và gia đình luôn mạnh khỏe.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Chúc gia đình anh gặp nhiều may mắn trong cuộc sống.
Anh có tấm lòng tốt và rất xứng đáng với danh hiệu.
Một chiến sĩ công an nhân dân Việt Nam.
Chúc đồng chí thật nhiều sức khỏe.
và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Việc tìm ra tài sản bị đánh mất của du khách.
Hay của bao người dân khác.
Với các anh, đó là công việc thường ngày.
Mà khi nhận nhiệm vụ, bất cứ người chiến sĩ công an nào.
Cũng phải đặt trách nhiệm lên hàng đầu.
Có lẽ với họ, thực thi nhiệm vụ.
Không phải để cho ai hàm ơn.
Đó là trách nhiệm bảo vệ sự an toàn.
Cho người dân Việt Nam.
Và cho mọi công dân các nước đến Việt Nam.
Với những người dân, cộng đồng mạng cũng gửi lời động viên.
Bởi việc làm ý nghĩa của các chiến sĩ công an.
Đã để lại ấn tượng tốt đẹp.
Trong lòng quần chúng nhân dân.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về đất nước Việt Nam gần gũi, thân thiện, hiếu khách.
Có biết bao nhiêu điều tốt đẹp, tử tế, ấm áp.
Và câu chuyện trên là đơn cử.
Mà cộng đồng mạng vẫn đang tiếp tục lan tỏa.
Suy nghĩ và cảm nhận của bạn như thế nào?
Trước tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hãy chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.